Đến với Biển Đông, tại khu vực quần đảo Hoàng Sa phổ biến ít mưa, tầm nhìn xa thông thoáng trên 10 km, gió nhẹ, nên nhiệt độ dao động là 26 đến 32 độ.
Còn tại khu vực quần đảo Trường Sa thì có mưa rào và rông rải rác, làm giảm tầm nhìn từ 4 đến 10 km trong mưa.
Trong cơn rông thì cần đề phòng với lốc xoáy và gió giật mạnh, gió Tây Nam ở mức là cấp 4, cấp 5, nhiệt độ 25 đến 31 độ.
Khu vực Hà Nội và các vùng lân cận, mây thay đổi, chiều tối và đêm có mưa rào và dông vài nơi, ngày nắng, gió nhẹ.
Nhiệt độ từ 24 đến 33 độ.